Để đảm bảo sẵn sàng thu dung điều trị bệnh nhân mắc COVID-19 chuyển biến nặng và nguy kịch.
Bộ Y tế chỉ đạo Bệnh viện Đại học Y Hà Nội khẩn trương thi công bệnh viện dã chiến.
Tại quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội với quy mô là 500 giường bệnh.
Dự kiến bệnh viện sẽ chính thức đi vào hoạt động từ ngày 1 tháng 9.
Và trong chiều ngày 30 tháng 8 thì đoàn công tác của Công an thành phố Hà Nội.
Cục Cảnh sát phòng cháy chữa cháy Bộ Công an đã phối hợp kiểm tra đột xuất công tác.
Đảm bảo an toàn phòng cháy chữa cháy tại đây.
Sau hơn một tháng thi công, đến thời điểm này, các hạng mục của bệnh viện đã cơ bản hoàn thành.
Và chuẩn bị đưa vào vận hành, điều trị cho bệnh nhân mắc covid mười chín có chuyển biến nặng và nguy kịch.
Đoàn kiểm tra đã tiến hành rà soát các điều kiện đảm bảo an toàn phòng cháy chữa cháy.
Hạ tầng, đường giao thông, nguồn nước phục vụ chữa cháy, lối thoát nạn.
Hệ thống trang thiết bị phương tiện phòng cháy chữa cháy, đặc biệt là tại khu vực điều trị bệnh nhân.
Phòng chứa khí nén và tháp cung cấp oxy cho bệnh viện.
Qua đó, đoàn kiểm tra cũng đã đưa ra những kiến nghị, hướng dẫn cụ thể.
Đặc biệt là các giải pháp tăng cường ngăn cháy lan giữa các hạng mục công trình.
Đề phòng nguy cơ cháy nổ đối với các đường ống dẫn khí áp lực cao.
Trạm khí y tế, khu vực đặt máy phát điện.
Thứ nhất là lập hồ sơ quản lý theo dõi hoạt động phòng cháy cháy khi mà bắt đầu đưa vào hoạt động.
Cái thứ hai nữa là sẽ nắm bắt được các cái trang thiết bị kỹ thuật hiện có đã lắp đặt tại công trình.
Đặc biệt là các hệ thống kỹ thuật mà có liên quan và có nguy cơ cháy nổ cao.
Công an quận cũng đã lên kế hoạch để phối hợp với trường Đại học Y là đơn vị vận hành bệnh viện dã chiến sau này.
Để tổ chức một số các lớp tập huấn nghiệp vụ phòng cháy cháy và tuyên truyền các kiến thức pháp luật phòng cháy cháy.
Đối với những cán bộ công nhân viên mà làm việc tại bệnh viện dã chiến này.
Có thể là qua hình thức trực tuyến.
Hoặc là qua các hình thức mà không tập trung đông người để đảm bảo là khi mà xảy ra bất kỳ sự cố nào.
Thì ít nhất thì cán bộ công nhân viên của bệnh viện cũng cơ bản thực hiện được các biện pháp chữa cháy ban đầu.
Công tác phòng cháy chữa cháy nó là cái cần thiết, đặc biệt ở đây nó là cái bệnh viện điều trị người bệnh covid.
Thì cái việc đảm bảo cái an toàn tính mạng cho nhân viên y tế cũng như là tính mạng của người bệnh.
Nó là được đặt lên hàng đầu.
Thì cái công tác về an toàn phòng cháy chữa cháy nó là.
Cái rất là cần thiết, cấp thiết.
Đoàn kiểm tra đánh giá công trình được tổ chức thi công các hạng mục theo đúng hướng dẫn 212 của Bộ Xây dựng.
Về xây dựng bệnh viện giã chiến.
Tuy nhiên, cũng cần đảm bảo tất cả các khu vực có nguy cơ phải trang bị bình chữa cháy.
Ngoài ra, cũng phải có phương án bố trí các xe chữa cháy chuyên dụng thường trực trong khuôn viên hoặc quanh khu vực bệnh viện.
Ngay sau buổi kiểm tra ngày hôm nay của Công an thành phố Hà Nội.
Thì đại diện chủ đầu tư cũng đã khẳng định sẽ có sự điều chỉnh đối với các phương án.
Và đảm bảo tốt hơn về công tác phòng cháy chữa cháy.
Dự kiến thì đầu tháng 9, bệnh viện sẽ chính thức đi vào hoạt động.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy tại cơ sở thuộc Công an thành phố Hà Nội.
Sẽ tiếp tục hướng dẫn kiểm tra, đặc biệt là duy trì hoạt động của đội phòng cháy chữa cháy tại chỗ.
Đảm bảo nếu có sự cố phát sinh thì sẽ giải quyết ngay từ lúc ban đầu.
Và công tác phòng ngừa phải đặc biệt được chú trọng.
Đây là bệnh viện dã chiến có quy mô lớn nhất tại Hà Nội, được xây mới hoàn toàn.
Dự kiến có khoảng 1.000 nhân viên y tế và 500 bệnh nhân.
Bên cạnh công tác điều trị thì việc đảm bảo an toàn phòng cháy chữa cháy cũng phải đặc biệt chú trọng.
Bởi khi sự cố xảy ra sẽ ảnh hưởng trực tiếp tới an toàn và tính mạng của người dân.